Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, dị vật đường thở là tai nạn khá thường gặp và nguy hiểm, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Dị vật đường thở có thể gây giảm hoặc tắc nghẽn đường thở hoàn toàn.
Nếu không xử lý kịp thời, tình trạng này có thể để lại những hậu quả nặng nề như tổn thương não dẫn đến tử vong.
Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ là những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Về cách xử trí đúng cách, kịp thời khi mắc dị vật đường thở. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, trong Tết cổ truyền của dân tộc.
Các loại hạt thường là món ăn vặt không thể thiếu.
Và không biết là các loại hạt này thì có thể sẽ gây ra những vấn đề nào cho hệ hô hấp ạ? Thực sự thì nó cũng rất là tốt cho sức khỏe bởi vì nó chứa.

Cái loại hạt nhỡ chẳng may chúng ta lựa chọn phải những cái hạt mà bảo quản không tốt, chứa nấm mốc, thế rồi là những cái chất mà rồi có sử dụng những cái chất bảo quản mà có sử dụng phẩm màu công nghiệp này.
Hoặc các chất bảo quản mà chứa những cái chất độc hại.
Thì nó cũng thể mang lại những cái tác hại cho cơ thể, thậm chí là có thể gây ra ung thư.
Và đặc biệt đối với những cái bệnh nhân mà có cái tiền sử dị ứng hoặc là hen phế quản chẳng hạn.
Thì một số người là có thể có dị ứng với lại một số loại hạt.
Ví dụ như là lạc chẳng hạn, có thể gây ra cái kích ứng của đường hô hấp.
Thậm chí có thể dẫn đến những cái cơn hen phế quản cấp.
Và vì những cái loại hạt ấy, thì đa phần là nó kích thước nó nhỏ và cứng.
Cho nên là nó rất dễ mà có thể gây ra sặc đường thở, sặc vào trong đường thở.
Thì cũng rất là nguy hiểm.
Khi gặp sự cố về đường hô hấp thì chúng ta sẽ có những cách xử trí như thế nào, thưa bác sĩ?
Thứ nhất là ví dụ với những cái trường hợp mà bệnh nhân mà bị dị ứng.
Mà dẫn đến những cơn hen phế quản cấp do khi sử dụng các loại hạt chẳng hạn.
Thì những cái bệnh nhân đó cần phải đầu tiên là phải sử dụng.
Những cái thuốc xịt giãn phế quản tác dụng nhanh, ngắn mà sẵn có.
Có thể đầu tiên mình xịt từ 2 đến 4 nhát.
Sau đó nếu như cái cơn hen phế quản chưa được kiểm soát.
Thì bệnh nhân tiếp tục sử dụng các cái thuốc xịt đó.
Và cần được đưa đến các cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời.
Thế còn trong trường hợp mà chẳng may bị sặc vào trong đường thở.
Thì chúng ta cần phải rất là bình tĩnh nhưng mà phải khẩn trương để xử lý.
Tùy thuộc vào cái việc là cái tình trạng sặc đấy có gây ra cái tình trạng tắc nghẽn đường thở hoàn toàn hay là không hoàn toàn.
Cái tắc nghẽn đường thở hoàn toàn ấy thì thường là bệnh nhân lúc đấy là không nói được.
Hai tay là ôm cổ, mặt thì đỏ gay lên, thậm chí là bắt đầu là môi rồi lưỡi là tím tái dần.
Thế còn những cái trường hợp mà tắc nghẽn đường thở không hoàn toàn.
Thì thường quay bệnh nhân vẫn có thể nói được.
Và sẽ có phản xạ ho và cố ho để mà tống cái dị vật ra bên ngoài.
Thế thì với những cái trường hợp mà chúng ta gặp những cái người lớn mà bị sặc mà không hoàn toàn.
Thì chúng ta có thể sử dụng những cái biện pháp ép.
Bụng, những cái biện pháp vỗ lưng.
Ví dụ như là biện pháp ép bụng chẳng hạn thì là.
Cái người bị sặc thì đứng với cái đầu cúi thấp, miệng thì há ra.
Còn cái người mà sơ cứu ấy, thì mình sẽ đứng đằng sau lưng.
Vòng hai tay ra trước bụng của nạn nhân.
Một tay thì đặt giống như cái nắm đấm ấy, phía giữa của cái mũi ức và rốn.
Còn một tay còn lại thì mình sẽ ôm lấy cái tay tay tay tay nắm đấm kia.
Sau đó thì mình sẽ thực hiện cái động tác ép bụng.
Theo cái chiều là từ trước ra sau và từ dưới lên trên, nhanh, mạnh, đấy, khoảng 5 lần.
Để mà tống cái dị vật ra bên ngoài.
Thế còn cái biện pháp ép lưng ấy thì là sẽ cho cái người mà bị sặc đấy.
Người ta cũng sẽ đứng với cái tư thế là đầu cúi thấp và miệng há.
Còn cái người mà sơ cứu sẽ đứng bên cạnh, một tay thì đặt lên đỡ lấy ngực của nạn nhân.
Còn tay còn lại thì mình sẽ vỗ vào giữa lưng với.
Vỗ mạnh vào giữa lưng, giữa hai cái xương bả vai của.
vỗ mạnh vào giữa lưng vỗ mạnh vào giữa lưng vỗ mạnh vào giữa lưng vỗ mạnh vào giữa lưng

Và nếu như mà vẫn chưa, cái dị vật vẫn chưa được tống ra bên ngoài.
Thì mình sẽ xen kẽ thay đổi hai cái biện pháp ép bụng và vỗ lưng như vậy.
Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp dịch vụ cấp cứu 24 trên 24 với phương châm điều trị.
Kịp thời, chính xác, an toàn, hài lòng.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng thành lập đội cấp cứu ngoại viện để tiếp nhận cấp cứu ngoài bệnh viện.
Khi người bệnh có nhu cầu cũng như hỗ trợ trong các trường hợp cấp cứu khẩn cấp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.